Tại Hà Nội, Bộ Công Thương đã tổ chức họp báo công bố điều chỉnh giá điện năm 2000.
Theo đó, thì bắt đầu từ ngày hôm nay, giá bán lẻ điện bình quân sẽ tăng thêm là 8,36%, có giá là 1.864 đồng một kWh một giờ.
Giá bán lẻ điện sinh hoạt được điều chỉnh tương ứng chia làm 6 bậc.
Bậc 1 được tính giá 1.678 đồng một kWh cho mức tiêu thụ từ 0 đến 50 kWh.
Bậc 2 được tính giá 1.734 đồng cho mức tiêu thụ 51 đến 100 kWh.
Bậc 3 giá bán là 2.014 đồng cho mức tiêu thụ 101 đến 200 kWh.
Giá bậc 4 là 2.536 đồng cho 201 đến 300 kWh.
Bậc 5 có giá là 2.834 đồng cho 301 đến 400 kwh.
Bậc 6 được tính là 2.927 đồng cho 401 kwh trở lên.
Tương đương các hộ gia đình sẽ phải trả thêm khoảng 7.000 đồng, 14.000 đồng, 31.000 đồng, 53.000 đồng và 77.000 đồng.
Còn với các hộ dùng điện cho kinh doanh, mỗi khách hàng phải trả thêm 500.000 đồng.
Khách hàng sản xuất tăng thêm 839.000 đồng.
Sau khi giá điện bán lẻ bình quân tăng thêm 8,36% từ ngày 20 tháng 3.
Tập đoàn Điện lực Việt Nam dự kiến sẽ thu về thêm hơn 20.000 tỷ đồng trong năm.

Số tiền thu tăng thêm này sẽ được dùng để thanh toán các chi phí đầu vào tăng thêm hàng năm.
Trong đó chi phí cho than là hơn 7.000 tỷ đồng, chi phí chênh lệch tỷ giá khí trong bao tiêu là gần 6.000 tỷ đồng.